Sáng nay ngày 25 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đã chủ trì cuộc họp trực tuyến toàn quốc về công tác phòng chống dịch.
Cuộc họp được kết nối tới điểm cầu tại 10.400 xã phường, thị trấn, 705 quận huyện thị xã, thành phố và 63 tỉnh thành.
Dự cuộc họp tại trụ sở chính phủ có các thành viên ban chỉ đạo, các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, các Phó Thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch Quốc hội, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Phát biểu khai mạc cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết.
Thời gian qua, tình hình dịch COVID-19 đang từng bước được kiểm soát. Một số địa phương đã nới lỏng giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Cuộc họp này nhằm kiểm điểm lại công tác lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai tổ chức thực hiện các biện pháp phòng chống dịch trong thời gian qua.
Phân tích kết quả, hạn chế, nguyên nhân, nhất là nguyên nhân chủ quan trong phòng chống dịch.
Bàn giải pháp phòng chống dịch phù hợp với tình hình mới.
Đặc biệt, cuộc họp sẽ bàn sâu xây dựng kế hoạch thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19.
Từng bước nới lỏng giãn cách xã hội, khôi phục và phát triển kinh tế xã hội.
Báo cáo của Ban chỉ đạo cho biết, trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư, tính đến ngày 24 tháng 9.
Cả nước đã ghi nhận khoảng 734.000 ca mắc, 503.000 người đã khỏi bệnh và 18.000 người tử vong.
Tuần qua, số ca mắc mới giảm gần 10%.
Số ca tử vong giảm hơn mười hai.
Hiện có 16 tỉnh thành đã qua 14 ngày không có ca mắc mới, 5 tỉnh không có lây nhiễm thứ phát, một tỉnh chưa ghi nhận ca mắc.
Đáng chú ý, tại 23 địa phương thực hiện giãn cách, tình hình dịch đang từng bước được kiểm soát.
Về tiêm chủng, tính đến hết ngày 24 tháng 9, cả nước đã tiêm được 37,6 triệu liều vaccine.
Tại cuộc họp, lãnh đạo các bộ ngành địa phương đã thảo luận về kế hoạch thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19.
Đặt mục tiêu đến ngày 30 tháng 9 sẽ chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 25 tháng 9, trên địa bàn thành phố không ghi nhận ca dương tính mới với SARS-CoV.
Trong ngày 24 tháng 9, trên địa bàn thành phố có thêm một điểm phong tỏa mới.
Như vậy là tính đến 18 h ngày 24 tháng 9, thành phố còn 29 điểm phong tỏa.
Hiện nay tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Phủ Lý, Hà Nam đang có diễn biến phức tạp.
Khi ghi nhận nhiều ca bệnh, nhiều ca không rõ nguồn lây tại nhiều địa phương xã trên địa bàn.
Và để chủ động phòng chống dịch bệnh xâm nhập vào thủ đô, CDC Hà Nội đề nghị người ở vùng dịch Hà Nam phải cách ly tại nhà 14 ngày tính từ thời điểm đến Hà Nội, thực hiện lấy mẫu gộp để xét nghiệm sàng lọc.
Ngoài ra, các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã tổ chức giám sát y tế người về từ 12 xã phường thuộc thành phố Phủ Lý đang thực hiện giãn cách xã hội.
Châu Sơn, Lê Hồng Phong, Thanh Châu, Thanh Tuyền.
Liêm Chính, Trần Hưng Đạo, Hai Bà Trưng, Minh Khai, Lương Khánh Thiện, Quang Trung, Phù Vân, Liêm Trung.
Danh sách các xã phường sẽ thay đổi theo tình hình dịch.
Với trường hợp có tiếp xúc với ca dương tính được coi là người tiếp xúc gần F1, các trung tâm y tế quận huyện thị xã thực hiện lấy mẫu xét nghiệm và chuyển cách ly tập trung.
Với các trường hợp khác, các địa phương tổ chức cách ly tại nhà, nơi lưu trú 14 ngày tính từ ngày đến Hà Nội, thực hiện lấy mẫu gộp để xét nghiệm sàng lọc.
Trường hợp có triệu chứng sốt, ho, khó thở, đau họng, mất vị giác, khứu giác thì được coi như ca nghi ngờ.
Các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã lấy mẫu xét nghiệm và chuyển cách ly tại cơ sở y tế.
Công an quận 8 tp Hcm đang làm rõ vụ ẩu đả giữa người dân và nhân viên lấy mẫu xét nghiệm xảy ra trên địa bàn.
Chiều qua, mạng xã hội lan truyền một clip ghi lại cảnh xô xát giữa hai người đàn ông mặc đồ bảo hộ với nhóm ba người khác.
Nội dung clip cho thấy hình ảnh hai người mặc đồ y tế liên tục bị ba người dân dùng ghế bàn nhựa đánh vào người.
Một số người dân ghi lại sự việc liên tục yêu cầu điện báo công an giải quyết.
Một nhân chứng tại hiện trường cho biết, sự việc xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa ngày 24 tháng 9 tại hẻm 608 đường Phạm Thế Hiển, phường 4, quận 8.
Thời điểm trên, hai nhân viên y tế xuống hẻm để thực hiện lấy mẫu xét nghiệm.
Nhưng gia đình người dân trên đã không muốn để cho nhân viên y tế test mà họ muốn tự test.
Sau đó hai bên tranh cãi và xảy ra xung đột.
Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Sùng A Chía và ba đồng phạm gồm Sùng A Tông, Thảo A Minh, Phàng A Páo đều trú tại huyện Mường Lát về tội giết người.
Ngày 6 tháng 2 năm 2021, trong khi đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, tổ công tác của tổ công an huyện Mường Lát đã phát hiện hai đối tượng.
Sùng A Chía và Sùng A Tông có biểu hiện hoạt động liên quan đến ma túy nên tổ công tác đã yêu cầu kiểm tra.
Khi thiếu tá Vi Văn Luân, công an viên công an xã Pù Nhi cùng ba đồng chí khác lại gần hai đối tượng để kiểm tra thì bất ngờ bị Sùng A Chía cầm súng bắn thẳng vào người, khiến đồng chí Luân trúng đạn gục xuống đường.
Tiếp đó Sùng A Tông cũng cầm súng bắn tiếp về phía tổ công tác.
Nghe thấy hai tiếng súng nổ, Phàng A Páo và Thảo A Minh đang ở trên núi cũng nổ súng bắn xuống để yểm trợ cho đồng bọn tẩu thoát.
Sau khi gây án, nhóm các đối tượng nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đồng chí Luân được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đồng chí đã hy sinh.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, Công an tỉnh Thanh Hóa đã nhanh chóng bắt giữ và vận động ra đầu thú bốn đối tượng nói trên.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Sùng A Chía với mức án tử hình.
Ba bị cáo còn lại là Sùng A Tông, Thảo A Minh và Phàng A Pháo với mức án là tù trung thân.
Ngoài ra, các bị cáo phải bồi thường dân sự cho thân nhân bị hại với tổng số tiền trên 225 triệu đồng.
Buộc cấp dưỡng hàng tháng cho hai con nhỏ của liệt sĩ Vi Văn Luân cho đến khi đủ 18 tuổi, mỗi tháng 4 triệu đồng.
Công an thành phố Vĩnh Long cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự hai nhóm 8 đối tượng để phục vụ điều tra vụ gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra vào ngày 23 tháng 9 tại khóm 3, phường 3, thành phố Vĩnh Long.
Mâu thuẫn xảy ra giữa nhóm của Bùi Đắc Tài và nhóm của Trần Quốc Sang về việc Lê Tấn Khôi.
Anh em ngoài xã hội với Tài thiếu tiền của Sang nhưng không trả.
Sau đó cả hai nhóm đã hẹn địa điểm để đánh nhau.
Lúc này Tài gọi cho Khôi, Sang và Trần Quang Hà cầm theo hai cây dao tự chế.
Còn Sang đi cùng Tâm, Khánh và Tân cầm theo súng tự chế, dao để đến điểm hẹn.
Khi gặp nhau, Sang dùng súng tự chế bắn nhiều phát chỉa Thiên.
Thấy vậy nhóm của Tài đã bỏ chạy.
Nhưng nhóm của Sang quyết rượt đuổi qua nhiều tuyến đường gây náo loạn, mất an ninh trật tự.
Hiện lực lượng công an đã quyết định tạm giữ hình sự 8 đối tượng trên để tiếp tục điều tra.
Ngày hôm nay, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Trần Văn Lay, 31 tuổi.
ngụ quận Phú Nhuận, tp Hcm, có hành vi sử dụng trang phục công an nhân dân trái phép.
Trước đó, ngày 11 tháng 9, Trần Văn Lay điều khiển xe ô tô chạy vượt.
Quá tốc độ quy định nên đã bị lực lượng công an ra tín hiệu dừng phương tiện.
Sau đó, Lay dùng người phụ nữ đi cùng là Trần Thị Lên tỏ thái độ bất hợp tác.
Có hành vi la lối, không chấp hành yêu cầu kiểm tra của lực lượng thi hành công vụ.
Khi lực lượng chức năng chứng minh lỗi vi phạm quá tốc độ.
Lay vẫn không chấp hành, không ký vào biên bản vi phạm hành chính.
Đặc biệt, quá trình phối hợp với công an huyện Xuân Lộc xử lý vi phạm.
Lực lượng công an phát hiện Lay sử dụng trang phục công an nhân dân trái phép.
Nên yêu cầu ông Lay về trụ sở cơ quan làm việc.
Quá trình làm việc, Lay khai quần cảnh sát được một người ở quận Phú Nhuận.
Tp hcm cho nhằm thuận tiện cho việc điều khiển phương tiện ô tô đi trên các tuyến đường.
Và né tránh lực lượng cảnh sát giao thông.
Đồng thời thừa nhận lỗi vi phạm chạy xe vượt quá tốc độ và đã ký vào biên bản vi phạm hành chính.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện 20 trường hợp sử dụng bằng giả.
Và bằng không hợp lệ.
Tại một số trường học, cơ quan ở huyện Cư Cun.
Đây là những trường hợp sử dụng bằng cấp giả vừa bị Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Xác minh, phát hiện và mời lên làm việc.
Tại cơ quan công an, những người này đã thừa nhận hành vi sử dụng bằng giả của bản thân.
Theo đó, tất cả những trường hợp này đều chưa có bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tuy nhiên, vì muốn có một việc làm với thu nhập ổn định.
Nhiều năm trước, những trường hợp này đã liên hệ nhờ người làm giả bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sau đó nộp hồ sơ học lên hệ cao hơn rồi lấy bằng để đi xin việc làm.
Tôi ở quê học đến lớp 10, tôi nghỉ, rồi đến năm 92 thì vào Đắk Lắk sinh sống.
Vào Đắk Lắk, tôi đi học, năm đó vào học là thiếu bằng cấp 3.
Sau đó rồi bố mẹ ở ngoài quê nhờ người mua bằng tốt nghiệp gửi vào để đi học.
Qua kiểm tra một số cơ quan, đơn vị, trường học trên địa bàn huyện Chư Quynh.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện 20 người sử dụng 20 bằng tốt nghiệp trung học phổ thông giả.
Và 20 bằng cao đẳng đại học cử nhân không hợp lệ.
Trong số này, chủ yếu là giáo viên đang dạy học tại các trường trên địa bàn huyện.
Cái số người mà cái trình độ năng lực không đảm bảo theo yêu cầu, nhất là cái văn hóa.
Và cái thứ hai đó là cái việc lợi dụng những cái sơ hở của các cơ quan nhà nước để mà thực hiện mua bán.
Rồi là sử dụng các cái bằng giả để vào cơ quan nhà nước.
Thì đây cũng là vấn đề vừa là không đảm bảo về yếu tố yêu cầu về vấn đề trình độ.
Nhưng đây cũng là vấn đề đạo đức nó cũng xuống cấp liên quan đến cái việc mà lừa dối cơ quan tổ chức nhà nước.
Mà đặc biệt là trong cái vấn đề liên quan đến hàng ngũ giáo viên thì số này tương đối nhiều.
Cái số lượng mà bằng giả này thì sự mua bán tương đối lâu và cách nhiều năm nay.
Tuy nhiên, lực lượng công an cũng sẽ kiên quyết phối hợp với các lực lượng chức năng.
Soát làm sao mà làm rõ được những cái đường dây mua bán bằng giả, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Việc sử dụng bằng giả, bằng không hợp lệ đã gây ảnh hưởng lớn đến uy tín của các cơ quan tổ chức nhà nước.
Gây bất công bằng trong cán bộ công chức, viên chức và ảnh hưởng lớn đến chất lượng của công việc.
Lâu nay, tại tỉnh Đắk Lắk đã có hàng chục trường hợp bị xử lý, buộc thôi việc do sử dụng bằng giả, bằng không hợp lệ.
Và đây cũng là bài học để các đơn vị cần thẩm tra, thẩm định, rà soát kỹ các loại văn bằng khi tuyển dụng công chức, viên chức vào cơ quan làm việc.
Trong khi đó tại Hà Nam, Ủy ban nhân dân thành phố Phủ Lý tỉnh Hà Nam vừa ban hành văn bản hướng dẫn việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo đó, người dân thành phố Phủ Lý ở vùng nguy cơ cao rất cao được phát thẻ đi chợ hai lần một tuần.
Đối với người dân có nhu cầu đi mua lương thực, thực phẩm, đồ dùng.
Thiết yếu sẽ được Ủy ban nhân dân các phường xã cấp thẻ vào chợ cho các hộ gia đình.
Mỗi hộ được cấp thẻ vào chợ hai lần mỗi tuần.
Lực lượng kiểm soát thu hồi lại thẻ sau khi người dân đã đi chợ.
Người thực hiện các dịch vụ y tế bắt buộc như cấp cứu, khám chữa bệnh, đi mua thuốc, người chăm sóc người bệnh.
Đi xét nghiệm và tiêm vaccine phòng covid mười chín cần mang theo chứng minh thư nhân dân hoặc căn cước công dân.
Đối với phương tiện vận tải ra vào vùng có chốt kiểm soát phải đảm bảo có luồng xanh.
Có điểm đi, điểm đến và kết quả xét nghiệm âm tính trong thời gian 3 ngày, tức là 72 giờ đồng hồ.
Trong những ngày vừa qua, với sự hỗ trợ của hàng trăm y bác sĩ đến từ tỉnh Bắc Giang, Nam Định, Ninh Bình.
Tất cả người dân ở thành phố Phủ Lý được nhân viên y tế đến tận nhà để lấy mẫu xét nghiệm.
Nhiều y bác sĩ chia sẻ có thể nhiều đêm giấc ngủ không được trọn vẹn nhưng đổi lại mong cho Hà Nam sớm được bình yên.
Gần 300 y bác sĩ của các tỉnh hỗ trợ cùng hàng trăm nhân viên y tế trên địa bàn toàn tỉnh Hà Nam.
Đã chia ra hàng trăm tổ xét nghiệm lưu động đến mọi ngõ ngách của thành phố Phủ Lý.
Vào ngày 24 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa quyết định điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Trong đó cho phép một số loại hình dịch vụ được hoạt động trở lại kể từ giờ ngày 25 tháng 9, tuy nhiên phải đảm bảo quy định về phòng dịch.
Các dịch vụ được phép hoạt động gồm các cơ sở giáo dục, các dịch vụ khách sạn, nhà hàng, quán ăn.
Các trung tâm chăm sóc sức khỏe.
Thể thao thẩm mỹ hoạt động theo nguyên tắc không quá 50% công suất và chỉ được hoạt động đến 21 giờ hàng ngày.
Các đám cưới, đám giỗ chỉ tổ chức nội bộ gia đình với không quá 30 người tham gia.
Để đảm bảo an toàn phòng dịch, tỉnh Thanh Hóa vẫn tạm dừng các dịch vụ tại các trung tâm sự kiện.
dạp chiếu phim, quán bar, karaoke, vũ trường, quán internet, tiếp tục dừng các hoạt động biểu diễn nghệ thuật.
Sự kiện tập trung đông người và các hoạt động kinh doanh trên vỉa hè, khu vực công cộng và vận tải hành khách liên tỉnh.
Vào tối ngày 23 tháng 9 theo giờ Mỹ, chuyến bay số hiệu QH9149 khai thác bằng máy bay thân rộng Boeing 787 9 Dreamliner.
Của Bamboo Airways đã hạ cánh xuống sân bay San Francisco, California, Mỹ.
Và đây cũng là chuyến bay đầu tiên được Bamboo Airways và Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế IATA.
Phối hợp triển khai thử nghiệm thành công ứng dụng hộ chiếu sức khỏe điện tử IATA.
hành trình bay kéo dài sắp xỉ mười ba tiếng ba mươi phút

Ngắn từ 6 đến 7 tiếng so với chuyến bay nối chuyến Việt Mỹ hiện hành.
Máy bay đã vượt qua 7 quốc gia và vùng lãnh thổ với quãng đường bay dài gần 12.500 km.
Thiết lập đường bay có độ dài lớn top đầu thế giới.
QH 9149 nằm trong chuỗi chuyến bay thẳng không dừng Việt Mỹ do Bamboo Airways thực hiện từ tháng 9 năm 2021.
Thành công mang tính bước ngoặt của chuyến bay đầu tiên này đã chính thức thiết lập nền tảng vững chắc.
Cho việc tiến tới mở đường bay thẳng không dừng thương mại thường lệ.
Kết nối Việt Mỹ của Bamboo Airways. Vô cùng có ý nghĩa với Bamboo Airways nói riêng và với hàng không Việt Nam nói chung, bởi vì đây là một chuyến bay đầu tiên trong lịch sử mà chuyến bay thẳng không điểm dừng kết nối trực tiếp giữa hai nước Việt Nam và Mỹ. Và ngày hôm qua thì khi chuyến bay đi thì chúng tôi đã xác lập một kỷ lục mốc thời gian rất là ấn tượng là 13 giờ 36 phút trong chuyến bay thẳng từ Hà Nội đi San Francisco. Và chúng tôi nghĩ rằng là.
Kết quả thành quả của 3 năm cố gắng nỗ lực của cả một tập thể Bamboo Airways.
Để mang lại một cái tuyến bay có thể nói là chờ đợi trong rất nhiều năm.
Và chỉ sau chuyến bay này thôi thì trong tương lai thì với chỉ hơn 13 tiếng đồng hồ.
Thì chúng ta có thể kết nối giữa hai nước.
Và cái việc kết nối này thì mang lại cái điều kiện mở ra cánh cửa phát triển về kinh tế.
Về du lịch, về giao thương cho Việt Nam và Mỹ.
Sự kiện tiếp nối chuỗi hoạt động tại Mỹ của hãng trong tháng 9 năm 2000.
Bao gồm chính thức công bố đường bay thẳng Việt Mỹ.
Ra mắt tổng đại lý đại diện của hãng tại thị trường Mỹ.
Ký kết thỏa thuận lựa chọn động cơ GenX và gói bảo dưỡng cho tàu bay Boeing 7879.
Trị giá khoảng 2 tỷ đô la Mỹ với GE Aviation dưới sự chứng kiến của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Ký kết thỏa thuận với CFM International về việc lựa chọn động cơ LEAP 1A.
Và dịch vụ bảo dưỡng cho 50 máy bay A320, A321 neo.
Ký kết trở thành đối tác thương mại đầu tiên của Los Angeles.
Ký kết trở thành hãng bay Việt.
Là đối tác thương mại đầu tiên của thành phố Los Angeles, Mỹ.
Ký kết hợp tác với sân bay quốc tế San Francisco.
Vào khoảng hơn 16 giờ chiều ngày hôm qua, lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười.
Trên quốc lộ 61C đoạn thuộc ấp Nhân Thuận 1, xã Nhân Nghĩa A, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Đã kịp thời ngăn chặn một tài xế không chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Cố tình điều khiển xe tải vượt chốt kiểm soát.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh, lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành kiểm tra xe tải đi từ thành phố Cần Thơ.
Về thành phố Vị Thanh thì phát hiện người điều khiển phương tiện không phải là tên của tài xế.
Đã đăng ký như trong mã luồng xanh của phương tiện.
Do vậy, lực lượng làm nhiệm vụ đã buộc người và xe quay đầu.
Nhưng tài xế không chấp hành và cố tình lái xe vượt chốt bỏ chạy về hướng thành phố Vị Thanh.
Khi chạy được khoảng 2 km thì đối tượng bị lực lượng làm nhiệm vụ đuổi kịp đưa về làm việc.
Tại chốt kiểm soát, đối tượng tên Nguyễn Hữu Tuấn xuất trình giấy test COVID-19 có kết quả âm tính.
Và khai chỉ là người lái xe thuê từ thành phố Cần Thơ xuống thị trấn 1 huyện Châu Thành A để lấy rau củ.
Hiện công an huyện Châu Thành A đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với Nguyễn Hữu Tuấn.
Và tạm giữ giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô, buộc Tuấn điều khiển phương tiện quay trở về.
Không quản những vất vả, gian khó, thậm chí là hiểm nguy.
Nhiều tháng vừa qua, lực lượng công an đã dốc toàn lực để ngăn chặn đẩy lùi đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, vô cảm trước những sự hy sinh đó, thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh An Giang đã có không ít người.
Có những hành vi cản trở, chống đối, thậm chí còn tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Khi bị nhắc nhở thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Mặc dù chưa đủ tuổi để chạy xe máy, nhưng sáng ngày 1 tháng 9, Trần Quang Trí, sinh năm 2004.
Trú tại thị trấn Cái Dầu.
huyện Châu Phú điều khiển xe máy trên quốc lộ 91.
Khi đến ấp Vĩnh Lộc, thị trấn Cái Dầu, Trí bị tổ tuần tra phòng chống dịch covid mười chín của công an huyện.
Ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra, Trí liền tăng ga bỏ chạy.
Lúc này, Trung úy Đặng Nguyễn Hoàng Kha, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an huyện Châu Phú đang làm nhiệm vụ gần đó tiếp tục ra hiệu lệnh dừng xe thì bị Trí đâm bị thương. Rồi sau khi đối tượng đâm vào thì cả hai chiếc xe cùng ngã xuống đường, kéo lê một đoạn. Rồi dù sau khi ngã thì dù bị thương nhưng mà với tinh thần quyết tâm thì bản thân cố đứng dậy để.
Bắt giữ đối tượng lại, chờ các đồng chí khác để đến để xử lý. Và rồi còn bản thân thì được.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh An Giang, nhiều đối tượng ngang nhiên không chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Thậm chí là chống đối, tấn công lại lực lượng chức năng khi được nhắc nhở, yêu cầu thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Điển hình như trường hợp của đối tượng Nguyễn Hoàng Suốt, chú huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Khi được đề nghị lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín, Suốt đã không hợp tác.
Mà đưa ra yêu cầu phải được lựa chọn loại vaccine mình mong muốn để tiêm mới cho lấy mẫu.
Mặc dù đã được vận động, thuyết phục nhưng Suốt vẫn không chấp hành và vào nhà lấy dao ra.
Tấn công lực lượng lấy mẫu và chém bị thương cán bộ công an xã Khánh An.
Hành động liều lĩnh, manh động và xem thường pháp luật của Suốt vừa bị Tòa án Nhân dân huyện An Phú.
Tuyên phạt 30 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ. Đối với hành vi ngăn cản chống người thi hành công vụ thì tùy theo tính chất mức độ vi phạm mà xử lý theo quy định. Có thể xử lý hành chánh là theo là điều 20 của Nghị định 167 của.
Thủ tướng Chính phủ nếu có căn cứ thì sẽ xử lý hình sự theo điều là 330 của Bộ luật hình sự. Hành vi chống đối, thậm chí tấn công lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 đáng lên án.
Và là hành vi xâm phạm quyền lợi, sự an toàn của cả cộng đồng.
Pháp luật nghiêm minh sẽ luôn có những bản án thích đáng cho những hành vi côn đồ, xem thường pháp luật này.
Mặc dù không có mâu thuẫn từ trước nhưng khi có hơi men trong người, hai.
Đối tượng là Châu Di cùng với Châu Tích đã dùng cây đánh chết anh Huỳnh Ngọc Đấu.
Ngoài ra hai đối tượng còn cướp đi chiếc điện thoại di động của nạn nhân.
Bị cáo Châu Di đã bị tuyên án 23 năm tù về tội giết người và cướp tài sản.
Trong phiên xét xử diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Riêng đối tượng Châu Tích đã bỏ trốn sau khi gây án và đang bị truy nã.
Theo cáo trạng vào khoảng 19 h ngày 9 tháng 1 năm 2021.
Trong lúc nhậu cùng Di và nhóm bạn tại ấp Bà Đen, xã An Cư, huyện Tịnh Biên.
Tích nhìn thấy Huỳnh Ngọc Đấu đang ngồi trên xe máy dừng sát lề đường và nghe điện thoại.
Tích liền rủ Di cầm khúc cây tầm vông ra đánh đấu.
Di đánh vào lưng Đấu, còn Tích dùng khúc gỗ vuông đánh vào vùng đầu.
Cổ và mặt khiến Đấu bất tỉnh gục trên xe.
Thấy Đấu không còn cử động, Di đến lấy chiếc điện thoại di động của nạn nhân.
Rồi cả hai rời khỏi hiện trường.
Đến 1 giờ 30 phút sáng ngày mười tháng 1.
Tổ công tác của công an huyện Tịnh Biên trên đường tuần tra phát hiện Đấu đã tử vong.
Đến ngày 26 tháng 1, Di bị lực lượng công an bắt giữ.
Còn Tích bỏ trốn khỏi địa phương sau khi gây án và đang bị truy nã.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên 23 năm tù.
Hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Di có trách nhiệm bồi thường số tiền 190 triệu đồng cho gia đình bị hại.
Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa triệt phá thành công chuyên án.
Vận chuyển trái phép chất ma túy bắt giữ hai đối tượng.
Thu giữ 6 bánh heroin và nhiều giấy tờ có liên quan.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Mùa A Phong sinh năm 2006 và Sùng A Dính sinh năm 1999.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại xã Sa Dung, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Khám xét người và phương tiện, lực lượng công an thu giữ 6 bánh.
Khối lượng khoảng 2,2 kg heroin, hai xe máy và nhiều giấy tờ có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên.
Của một người lạ mặt về bán kiếm lời.
Và hiện công an huyện Điện Biên đang điều tra mở rộng chuyên án.
Vừa qua khi kiểm tra một nhà nghỉ thuộc xóm Nam Phong 3 xã Hưng Đạo.
Công an thành phố Cao Bằng đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng.
Có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 3 bánh heroin có khối lượng gần 983 gram.
Đối tượng sinh năm 1991, trú tại tỉnh Hưng Yên và hiện đang được giam giữ.
Chờ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Còn tại Hà Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 3 tháng đối với 13 đối tượng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Trước đó vào ngày 19 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đã tiến hành bắt giữ nhóm đối tượng.
Trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Trên mạng internet qua hệ thống trang web quốc tế với quy mô lớn.
Các đối tượng đăng ký sử dụng tài khoản truy cập vào máy chủ thông qua website.
Bongda88com, sau đó chia thành nhiều tài khoản có cấp độ nhỏ hơn.
Và giao cho các con bạc trực tiếp tham gia cá cược.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra xác định lượng tiền các đối tượng giao dịch.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 đến nay, ước tính khoảng trên 200 tỷ đồng.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ.
Án khởi tố bị can đối với 13 đối tượng trên để tiếp tục điều tra làm rõ.